Thực hiện tháng cao điểm mở đợt kiểm tra kiểm soát thị trường trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường giám sát và thu giữ được nhiều lô hàng có giá trị.
Đáng chú ý là đội quản lý thị trường số 27 huyện Thanh Oai đã tạm giữ lô hàng thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc, trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Lô hàng trị giá hơn 3 tỷ mà đội quản lý thị trường số 27 thuộc Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp với Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hà Nội tạm giữ là do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Số hàng này bị kiểm tra và tạm giữ sau khi kiểm tra đột xuất xe ô tô biển kiểm soát 29C 65293 tại địa chỉ cửa ga phía Nam, ga Giáp Bát, quận Hoàng Mai.

Trước mắt thì chúng tôi kiểm tra thì hiện nay là toàn chủ xe, lái xe cũng chưa xuất trình được bất kể một cái hóa đơn chứng từ cũng như là các giấy tờ liên quan để chứng minh cái nguồn gốc.
Với những cái thông tin nắm bắt được thì chắc chắn thì đoàn kiểm tra vẫn tiến hành kiểm tra xe và kết quả kiểm đếm nhanh là lô hàng gồm có 4.500 lọ dầu gió do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ, kèm theo đó là khoảng 5.990 viên thực phẩm chức năng An Cung do nước ngoài sản xuất và 32.000 viên thuốc thực phẩm chức năng do Trung Quốc sản xuất.
Thế thì toàn bộ số hàng hóa này thì lái xe trình bày là được từ trong Nam chuyển ra Hà Nội để đem đi tiêu thụ.
Các loại thực phẩm chức năng này hiện đang được người tiêu dùng rất ưa chuộng, có thể mua để dự phòng.
Cơ quan chức năng cho biết hiện việc liên lạc với chủ.
Hàng gặp rất nhiều khó khăn, chủ hàng không liên hệ với tài xế vận chuyển. Sau khi có thông tin lô hàng đã bị tạm giữ.
Trước mắt, cơ quan chức năng sẽ tạm giữ toàn bộ số hàng này để xác minh, kiểm tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.